Trong hai ngày 26 và 27 tháng 9, UBND tỉnh Yên Bái đã tổ chức Ngày hội Văn hóa Dân tộc Giao.
Nhằm chào mừng thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Yên Bái lần thứ 19, nhiệm kỳ 2020.
Điểm nhấn của chương trình Ngày hội văn hóa dân tộc Giao là các tiết mục văn hóa, văn nghệ đặc sắc của người Giao Văn Yên.
Như hát báo dung, múa cầu mùa, múa rùa, múa chuông, múa gông, hát giao duyên, hát đối, thổi kèn pí lè.
Đây đều là những điệu múa truyền thống của người Dao trong những lần vượt biển đi tìm vùng kinh tế.
Cầu xin bề trên phù hộ cho cuộc sống được ấm no hạnh phúc của cải đầy nhà.
Gia súc gia cầm sinh bầy, sinh đàn, phát triển mạnh mẽ, cây cối mùa màng tốt tươi.
Điệu múa cầu mùa được người Dao đen lưu truyền từ xa xưa với mong muốn cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Cùng với chương trình văn nghệ, Ngày hội văn hóa dân tộc Dao còn có triển lãm các sản phẩm đặc trưng của người dân tộc Dao 13 xã trong huyện Văn Yên.